Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương ngày hôm qua đã ra quyết định khởi tố vụ án, bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Lộc, sinh năm 1980.
Trú tại ấp Phú Thạnh C, xã Nhân Phú, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận trước đó đã cùng với đối tượng tên là Ba Thịnh ở thành phố Hồ Chí Minh gọi điện tới một số điện thoại bất kỳ.
Nói dối là nhân viên công ty xổ số nên biết trước kết quả mở thưởng trong ngày và đọc cho người nhận một số tự nhiên bất kỳ, bảo là đánh số lô số đề sẽ trúng.
Với những trường hợp người nhận được số tự nhiên trong ngày đó mà ngẫu nhiên trúng số lô sẽ tin tưởng.
Sau khi đã tạo được niềm tin, đối tượng nói với bị hại là nếu muốn có số lô số đề đánh trúng 100% thì phải nộp tiền vào tài khoản của công ty.
Để trở thành thành viên của công ty xổ số, hàng tháng được hưởng phần trăm lãi suất cao.
Hàng ngày còn được cho số lô số đề, nếu đánh là sẽ trúng.
Với thủ đoạn này, Nguyễn Thành Lộc và Ba Thịnh đã lừa đảo chiếm đoạt của ông Trần Đình Đọc.
Trú tại thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, số tiền là 50 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Hải Dương cho biết đang tiếp tục xác minh.
Truy tìm đối tượng có tên là Ba Thịnh để xử lý theo quy định của pháp luật.